Thưa quý vị, danh sách Forbes Việt Nam Under 30 vừa được công bố với nhiều tên tuổi quen thuộc.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo dừng toàn bộ hoạt động biến tướng hiến đất làm đường để hình thành khu dân cư.
Thành phố Vũng Tàu thông tin về kế hoạch thu hồi 28 hecta đất ven biển bãi sâu.
Là những nội dung đáng chú ý trong thành phố hôm nay, ngày 16 tháng 2.
Và tôi Giang Thái sẽ đồng hành cùng quý vị xuyên suốt chương trình.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đang truy tìm giám đốc công ty Hoàng Thịnh.
Để điều tra, xác minh đơn tố giác tội phạm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh gửi văn bản đến Bộ Công an.
Công an các quận, huyện và thành phố Thủ Đức để thông báo truy tìm Nguyễn Đình Hoàng.
Giám đốc công ty bất động sản Hoàng Thịnh, trụ sở tại chung cư Bella.
Phạm Hữu Lầu, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh để xác minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng chục tỷ đồng.
Thông qua việc góp vốn đầu tư chung, thực chất tài sản bất động sản Hoàng vẽ ra đã đứng tên người khác.
Liên quan đến tình trạng cạo trọc đồi để làm dự án bất động sản.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản yêu cầu các huyện dừng tách thửa.
Phân lô bán nền và rà soát việc hiến đất làm đường.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân tỉnh giao Ủy ban Nhân dân các huyện rà soát lại toàn bộ diện tích đất.
Của các hộ hiến trả lại đất để mở đường, san lấp mặt bằng, phân lô trên địa bàn.
Sau khi đối chiếu quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, quy hoạch nông thôn mới.
Các địa phương xem xét xử lý hoặc kiến nghị cấp có thẩm quyền xử lý theo đúng quy định.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, thời gian qua, trên địa bàn xảy ra tình trạng hiến đất làm đường giao thông mới.
Xây dựng nhà ở riêng lẻ tại nông thôn, nhưng thực chất là hình thành các khu điểm dân cư mới.
Biến tướng để giao dịch như các dự án bất động sản, ảnh hưởng đến công tác quản lý đất đai.
Trật tự xây dựng trên địa bàn.
Điển hình là dự án Sun Valley, rộng 41 hecta, nằm vị trí giáp ranh giữa huyện Bảo Lâm và thành phố Bảo Lộc.
Và dự án The Tropicana Garden 1 với gần 100 căn biệt thự kiến trúc Pháp.
Ảnh hưởng ngay trung tâm xã Plá, huyện Bảo Lâm.
Thưa quý vị, danh sách Forbes Việt Nam Under 30 năm nay vừa được công bố.
Hàng loạt những tên tuổi quen thuộc như rapper G Ducky, CEO Tân Kỳ Lân Sky Mavis Nguyễn Thành Trung.
Founder Top CV Trần Trung Hiếu, bếp trưởng Hoàng Tùng của Tùng Dining, mèo mốc Đặng Quang Dũng đã được vinh danh.
Từ khi xuất hiện vào năm 2015, đây là lần đầu tiên danh sách Forbes Việt Nam Under 30 không có đủ 30 gương mặt.
Gương mặt nổi bật dưới 30 tuổi trong 4 lĩnh vực.
Kinh doanh và khởi nghiệp, khoa học và giáo dục, hoạt động xã hội, sáng tạo, nghệ thuật, giải trí và thể thao đã được vinh danh trong năm nay.
Danh sách những người dưới 30 tuổi nổi bật nhất tại Việt Nam, Forbes Việt Nam Under 30 do Forbes Việt Nam thực hiện là tập hợp những cá nhân xuất sắc tại Việt Nam.
Bốn danh sách trước đây với 120 cá nhân được vinh danh đã tạo ra những tác động lớn và tích cực tới thế hệ trẻ.
Trong danh sách Under 30 năm 2022 có thể bắt gặp rất nhiều nhân vật đình đám trong lĩnh vực kinh doanh startup như Lê.
Yên Thanh, chàng trai bỏ lương 6.000 đô la Mỹ một tháng của Google để về khởi nghiệp.
Trần Trung Hiếu, sáng lập và CEO Top CV, rapper Sidaki, cầu thủ futsal Hồ Văn Ý, vận động viên boxing Nguyễn Thị Thu Nhi.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng đã quyết định quay trở lại mảng kinh doanh chứng khoán.
Và gây bất ngờ khi sắp rót trực tiếp hơn 8.400 tỷ đồng vào VPBank Security.
Lĩnh vực chứng khoán ở Việt Nam đang trong giai đoạn vàng.
Công ty anh nên làm.

liên tục mở rộng năng lực hoạt động
Mới đây, ngân hàng VPBank đã mua lại hơn 97% vốn của công ty chứng khoán ASC để chi phối mọi hoạt động của công ty này.
VPBank là ngân hàng mẹ sở hữu 97,42% cổ phần.
Đồng nghĩa rằng ngân hàng sẽ bơm thêm 8.427 tỷ đồng cho công ty chứng khoán ASC.
Trước đó, ASC với vốn điều lệ chỉ 56 tỷ đồng.
Ngay khi về tay VPBank, ASC lập tức tăng vốn lên 269 tỷ đồng.
Và đổi tên thành Công ty Cổ phần Chứng khoán VPBank Security.
Với phương án phát hành 865 triệu cổ phiếu, chào bán cho cổ đông hiện hữu trong năm 2024.
Vốn điều lệ của VPBank Security sẽ tăng đột biến từ 269 tỷ lên 8.920 tỷ đồng.
Đưa công ty này từ một đơn vị ít được biết đến thành công ty chứng khoán.
Có vốn điều lệ lớn thứ hai trong toàn ngành chứng khoán.
Sau Tết thì hàng trăm ngàn người lao động ở các tỉnh thành đang trở lại phía Nam.
Để sẵn sàng vào guồng sản xuất.
Đến nay thì hầu hết các nhà máy của doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Đã hoạt động trở lại từ 80 đến 100% công suất.
Từ ngày 7 tháng 2, hơn 3.000 công nhân của doanh nghiệp này bắt đầu trở lại nhà xưởng làm việc.
Nếu như các năm trước, phải đến giữa tháng 2, người lao động mới trở lại làm việc full 100%.
Thì năm nay diễn ra khác hơn.
Một phần do quản ngưng việc kéo dài trong thời điểm dịch bệnh bùng phát.
Ngoài ra, nguyên nhân chính vẫn là số lượng đơn hàng cần phải hoàn thành trong thời gian tới.
Của các doanh nghiệp Việt Nam là khá lớn.
Hiện nay là chúng tôi đã làm 98% nhân sự rồi.
Còn lại thì 1-2% nữa là anh em đang vào, đang cái quá trình vào.
Và một số anh em ở đây có họ xin nghỉ 1-2 ngày để lo cái thủ tục nhập học cho các cháu đầu năm.
Trước mắt thì là chúng tôi làm hoàn tất cái bộ sưu tập Sonne của năm 22.
Và tháng 4 bắt đầu triển khai sản xuất cái thu đông.
Hiện nay chúng tôi là sản xuất đến tháng 6 rồi.
Và đang đến tháng 6 và có thể nói là chúng tôi có thể sắp xếp đến tháng 9.
Ngay từ ngày mùng 2 Tết, nhiều doanh nghiệp thực phẩm đã quay lại sản xuất sớm.
Nhằm kịp thời đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Tại công ty Vĩnh Thành Đạt, có 100% công nhân đã trở lại làm việc với tâm lý ổn định.
Doanh nghiệp này cũng nhận nhiều đơn hàng để phục vụ nhu cầu tiêu dùng sau Tết.
Để cho cái việc mà công nhân quay trở lại làm việc đầu năm là công ty có những cái chuẩn bị.
Và điều đó rất cần thiết.
Bởi vì những cái đơn hàng đầu năm nó nhiều và cần phải có hàng hóa để giao cho các siêu thị.
Thì thứ nhất là về cái công ty có tổ chức trong cuối năm thì tổ chức cho công nhân đưa đón công nhân về quê.
Và đến tối mùng 3 Tết thì công ty lại rước công nhân lên trở lại để làm việc.
Và ngoài ra về cái chính sách, thí dụ giống như chính sách của công ty.
Năm rồi là một cái năm là tương đối là khó khăn chung.
Nhưng mà công ty vẫn cố gắng đảm bảo làm sao.
Cái chính sách về lương thưởng của tất cả của nhân viên là từ bằng cho tới cao hơn so với năm trước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, theo ghi nhận của Ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp thành phố Hồ Chí Minh.
Gần như 1.440 doanh nghiệp trong các khu chế xuất, khu công nghiệp của thành phố.
Tái hoạt động trở lại với khoảng 80% công suất thiết kế.
Tỷ lệ tái hoạt động sau Tết của doanh nghiệp tại các khu chế xuất, khu công nghiệp năm nay rất cao.
Điều này xuất phát từ chính sách lương thưởng Tết cũng như các chính sách giữ chân công nhân.
Mà các doanh nghiệp đã thực hiện từ trước đó.
Khả năng rất cao là trong tuần này, số lượng công nhân còn lại sẽ trở lại làm việc bình thường.
Theo các chuyên gia kinh tế, năm 2022 sẽ là một năm mà kinh tế Việt Nam hồi phục mạnh mẽ.
Do dịch bệnh căn bản đã được kiểm soát.
Bên cạnh đó, các hiệp định thương mại tự do như EVFTA, RCEP đi vào thực thi.
Càng khiến cho doanh nghiệp kỳ vọng nhiều hơn trong năm nay.
Hiện nay cái nguồn khách hàng từ các kênh của.
Trang web của fanpage của chatbot của chúng tôi.
Là cái lượng khách hàng vào trong đó và tìm hiểu thông tin tăng rất là rõ ràng.
Chúng tôi cũng hy vọng là trong năm tới này chúng tôi cũng sẽ có một lượng khách hàng lớn lao hơn nhiều.
Những công trình của các chủ đầu tư trước đây.
Do giãn cách cho nên là người ta cũng hoãn và giãn tiến độ.
Thì khả năng là năm nay giống như là một hiện có thể là có xảy ra hiện tượng dồn toa.
Và như vậy đó thì chúng tôi cũng kỳ vọng cái nhịp độ phát triển các công trình xây dựng.
Sẽ tăng nhanh chóng trong 1-2 tháng nữa.
Chúng tôi ứng dụng cái công nghệ.

tức là ứng dụng cái công nghệ bốn vào trong nhà xuất kể cả trong nhà xuất và quản trị
và từ từ chúng ta áp tụng cho nước để cho thành tạo một thói quen rồi chúng ta chấp vào
Nhưng mà năm nay thì chắc chắn là chúng tôi phải làm.
Thì có như vậy thì mới có khả năng cạnh tranh được.
Là vì cái RCEP bắt đầu có hiệu lực từ tháng 1.
Và cái chứng nhận xuất xứ, nguồn gốc rồi của nguyên liệu, nguyên phụ liệu và nguồn lực xuất xứ đấy.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến rất nhiều đến giá thành và cạnh tranh.
Mặc dù có nhiều yếu tố cho thấy kinh tế Việt Nam sẽ phục hồi, hoạt động sản xuất, xuất khẩu của doanh nghiệp sẽ tăng cường.
Nhưng để có sự tăng trưởng đột phá, cần sự thay đổi, tăng cường hàm lượng khoa học công nghệ.
Và đổi mới sáng tạo trong các doanh nghiệp, áp dụng công nghệ số và phát triển kinh tế.
Đây chính là yếu tố mang lại sự thay đổi nhiều nhất đối với chất lượng doanh nghiệp.
Trên khu đất rộng 28 hectare dọc bãi sau đường Thùy Vân, thành phố Vũng Tàu là nơi các doanh nghiệp thuê đất.
Để kinh doanh dịch vụ du lịch từ năm 1996, nhưng đến nay chưa nộp thuế đất.
Trong quá trình sử dụng đã hình thành hàng loạt công trình xây dựng trái phép, cản đường xuống biển của người dân gây bức xúc.
Mới đây thì Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu đã lên kế hoạch để thu hồi mặt bằng.
Buộc các doanh nghiệp phải bàn giao hạ tầng tại khu vực này trước.
Ngày 15 tháng 3. Năm 1996, công ty đầu tư xây lắp tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lúc đó là doanh nghiệp thuộc Sở Xây dựng.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu giao 3.000 m2 bờ biển để đầu tư nâng cấp xây dựng bãi tắm Thùy Vân.
Hết hơn 122 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Sau khi đầu tư xong, công ty trên đã cho chính doanh nghiệp thuê hạ tầng, thuê đất kinh doanh du lịch.
Tuy nhiên, hơn 20 năm qua, cả.
Chủ đầu tư và các doanh nghiệp chưa nộp đầy đủ tiền thuê đất.
Tính từ năm 2006 đến năm 2009.
Cục Thuế tỉnh xác định tiền thuê đất khu vực bãi tắm Thùy Vân mà chính doanh nghiệp phải nộp là gần 310 tỷ đồng.
Cả cái khu đất dài như thế mà bị coi như là chiếm lĩnh, không đóng tiền cho nhà nước.
Cho nên nhân dân rất là phấn khởi là khi mà thu lại để giải tỏa và làm lại toàn bộ.
Cái bờ biển này, cái bờ kè này.
Làm đúng như là phía này đó, có công viên như này cho mọi người già trẻ trai gái đều có chỗ để tập luyện.
Trước đây, nhiều lần chính quyền tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, thành phố Vũng Tàu đã họp để xử lý nhằm trả lại tầm nhìn thông thoáng phía biển.
Đến tháng 8 năm 2021, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu giao thành phố Vũng Tàu phải thu hồi hạ tầng bãi tắm Thùy Vân để cải tạo.
Nhưng hơn 6 tháng qua, các doanh nghiệp vẫn không chấp hành việc trả mặt bằng.
Bên cạnh đó, thanh tra tỉnh xác định.
Nhiều doanh nghiệp đã đầu tư xây dựng các công trình trái phép không phép tại đây nhưng không bị xử lý.

Sau kết luận những sai phạm trên, căn cứ vào kiến nghị của thanh tra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã giao cho Sở Xây dựng, Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu xử lý.
Phá dỡ những công trình xây dựng không phù hợp với quy hoạch và xử lý vi phạm hành chính.
Đối với hành vi xây dựng không phép, trái phép của các doanh nghiệp chủ đầu tư.
Quan điểm của tỉnh là sẽ giải phóng toàn bộ khu vực bãi sau đấy.
Nó làm cái khu công viên đấy, kết hợp các cái hoạt động kinh doanh mà nó không có che chắn bờ biển.
Thì tức là toàn bộ các cái khu đấy nó phải nối.
Kết với nhau thành một cái bãi biển.
Chứ nó không có hàng rào ngăn cách giữa các đơn vị nữa.
Đấy, và nó không che chắn cái tầm nhìn từ phía trong bờ ra biển, trên đường ra biển.
Còn phía dưới là các cái tầng hầm để chúng ta để xe.
Rồi kinh doanh các cái dịch vụ thương mại.
Nó thiên về là du lịch.
Phục vụ dịch vụ như tắm biển, vui chơi giải trí.
Thậm chí là chợ đêm, quảng trường.
Các cái tuyến đường một kết thúc ở đường song song với đường Thủy Vân.
song song với bờ biển này
Chúng tôi sẽ làm những quảng trường nó ra biển.
Giống như cái quảng trường đường Hoàng Hoa Thám bây giờ.
Liên quan tình trạng xài chùa 28 hectare đất vàng.
Thanh tra tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu kiến nghị.
Kiểm điểm trách nhiệm cá nhân giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường.
Sở Xây dựng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu qua các thời kỳ.
Kiểm điểm trách nhiệm người được giao đại diện phần vốn nhà nước.
Qua các thời kỳ tại công ty đầu tư xây lắp Bà Rịa Vũng Tàu.
Và các đơn vị liên quan.
Tất cả các doanh nghiệp này là thuê lại hạ tầng của công ty cổ phần xây lắp địa ốc.
Không có các giấy tờ về đất đai, hợp đồng với chính quyền.
Những cái vướng mắc nào nằm trong cái thẩm quyền giải quyết của thành phố.
Thì chúng tôi sẽ chủ động xử lý.
Còn những cái vướng mắc nào vượt thẩm quyền thì chúng tôi sẽ có cái báo cáo.
Báo cáo lên Ủy ban tỉnh.
Thì cái này nó cũng trải qua nhiều thời kỳ.
Xử lý cái đó thì kiểm điểm trách nhiệm.
Thì nó qua nhiều thời kỳ thì cái đấy cũng phải làm.
Theo kết luận của thanh tra.
Theo kế hoạch.
Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sẽ thu hồi mặt bằng.
Buộc các doanh nghiệp phải bàn giao hạ tầng dọc khu vực bãi sau.
Bãi tắm đường Thùy Vân trước ngày 15 tháng 3.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Mọi thắc mắc hay phản ánh.
Quý vị và các bạn có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Giang Thái xin chào.
Và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong số phát sóng tiếp theo.